Ngay sau khi phát hiện 6 ca dương tính ở hai tòa nhà thuộc hai trung cư phường Nại Hiên Đông.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đã quyết định.
Áp dụng biện pháp cách ly đối với hai tòa nhà thuộc hai trung cư này kể từ 10 giờ ngày 13 tháng 8.
Đến 10 giờ ngày 27 tháng 8 và có thể gia hạn thêm.
Hai tòa nhà bị cách ly là tòa A3 trung cư Vũng Thùng và tòa B1 trung cư cuối tuyến Bạch Đằng Đông.
Ngay khi có lệnh phong tỏa, lực lượng chức năng đã tiến hành lập chốt cách ly, tuyên truyền.
Vận động để người dân hiểu và chấp hành nghiêm các quy định phòng dịch.
Đồng thời hỗ trợ một số nhu yếu phẩm cho người dân.
Đối với những hộ có nhu cầu mua sắm hàng hóa, vật dụng, nhu yếu phẩm cần thiết.
Lực lượng chức năng đã cung cấp số điện thoại của hệ thống siêu thị trên địa bàn.
Đồng thời, lực lượng y tế quận sẽ sớm triển khai lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ khu vực để phòng ngừa nguy cơ lây lan dịch.